Trong buổi giao ban báo chí tại Thành ủy Hà Nội, Ủy ban nhân dân quận Long Biên đã báo cáo kết quả thực hiện công tác cải cách hành chính trên địa bàn 9 tháng đầu năm và nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm 2000.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân quận Long Biên cho thấy, công tác cải cách thủ tục hành chính đã được triển khai trên địa bàn quận một cách hiệu quả, mang lại nhiều kết quả tích cực.
Các thủ tục hành chính đều được tiếp nhận, luân chuyển và thụ lý, thực hiện trên phần mềm hệ thống ISO Online.
Qua đó đã giảm được số lần đi lại của người dân, rút ngắn thời gian giải quyết và thể hiện sự công khai minh bạch, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Các vấn đề liên quan đến hộ khẩu, thủ tục giấy tờ khi giao dịch, trật tự xây dựng được các nhà báo nêu ra tại buổi giao ban.
Ủy ban Nhân dân quận Long Biên đã tiếp thu và hứa sẽ trả lời bằng văn bản để các nhà báo kịp thời thông tin cho nhân dân.
Trong thời gian tới, Thành ủy Hà.
Đề nghị Ủy ban nhân dân quận Long Biên tiếp tục bám sát các hướng dẫn của Trung ương, thành phố.
Khắc phục những vướng mắc trong công tác cải cách thủ tục hành chính để quyết tâm thực hiện tốt công tác này.